Dự báo trước diễn biến của bão, trong nhiều giờ qua, Công an tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hải Phòng.
Đã tăng cường lực lượng thường xuyên ứng trực, phối hợp với các ngành chức năng khác vận động hỗ trợ người dân.
Phòng chống bão nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra.
Tại Quảng Ninh, cảnh sát đường thủy huy động 100% lực lượng sẵn sàng thường trực chiến đấu.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác, bố trí phương tiện tăng cường tuần tra, hướng dẫn các phương tiện.
Vận tải hàng hóa về nơi tránh trú và xử lý các tình huống phát sinh sau bão.
Tại thành phố Hải Phòng, lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Triển khai 100% lực lượng thường trực, ứng trực, phối hợp với các lực lượng khác kịp thời hỗ trợ người dân.
Tại huyện Cát Hải, huyện đảo lớn nhất và cũng tập trung mật độ rất cao các dạng hình hoạt động.
Gồm ngư nghiệp, công nghiệp, dịch vụ, du lịch.
Lực lượng công an huyện tập trung 100% quân số, tiến hành kiểm soát chặt chẽ tình hình.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đặc biệt hiện trên đảo Cát Bà còn hàng nghìn khách du lịch cả trong và ngoài nước lưu trú.
Công an huyện phối hợp với các ngành chức năng triển khai hướng dẫn, chuẩn bị phương tiện.
Vật dụng sinh hoạt, đảm bảo an toàn cho các cơ sở dịch vụ cũng như du khách, sẵn sàng xử lý những tình huống phát sinh.